Sáng nay 16 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến của Thường trực Chính phủ với các địa phương.
Để đôn đốc tiến độ nhiệm vụ giải ngân vốn đầu tư công, điểm nghẽn lớn trong thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Của các bộ ngành địa phương nhiều năm qua.
Hội nghị lần này nhằm thống nhất những biện pháp bảo đảm giải ngân 100% vốn đầu tư trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tỷ lệ giải ngân 6 tháng đầu năm nay vẫn thấp so với yêu cầu.
Ba bộ, cơ quan trung ương và 9 địa phương có tỷ lệ giải ngân trên 50%.
33 bộ, cơ quan trung ương và 3 địa phương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 20%.
Trong đó thì có 7 bộ, cơ quan trung ương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 5%.
Làm thế nào để khắc phục được tình trạng giải ngân chậm thì vẫn đang là một bài toán khó.
Theo Bộ Tài chính, đến thời điểm này, ước giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công 6 tháng năm 2020.
Chỉ đạt gần 160 tỷ đồng.
Bằng 33,9% kế hoạch, có tới 33 bộ.
Cơ quan trung ương có tỷ lệ giải ngân đạt dưới 20.
Nhiều dự án lớn, dự án trọng điểm quốc gia mà Việt Nam đang thực hiện có tỷ lệ giải ngân thấp.
Dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Lũy kế giải ngân đến nay là hơn 1,8 nghìn tỷ đồng, chỉ đạt 10,1% kế hoạch được giao.
Dự án cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ có vốn ngân sách trung ương năm 2020 là 932 tỷ đồng.
Tuy nhiên hiện nay dự án mới đang trong quá trình lựa chọn nhà thầu.
Dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông có tổng số vốn đã giải ngân của 11 dự án thành phần là 3.437 tỷ đồng.
Bằng 38,3% kế hoạch được giao trong năm 2020. So với số đầu tư, vốn đầu tư được phép giải ngân trong năm.
Hiện tất cả các khoản vốn mà các đơn vị chưa phân bổ, không phân bổ hoặc chưa phân bổ chi tiết sẽ bị thu hồi.
Đến hết ngày 30 tháng 9, các bộ ngành địa phương phải rà soát, nếu các dự án không giải ngân được thì bị cắt ngay để chuyển sang các dự án giải ngân tốt.
Đầu tư công được giải ngân nhanh hơn là cơ hội của nền kinh tế, tác động của dòng vốn này mang lại cơ hội phục hồi mạnh mẽ hơn.
Nhưng muốn vậy, kỷ luật ngân sách, kỷ luật tài chính phải rất nghiêm để dòng chảy này không còn khúc mắc.